Sau hơn nửa tháng từ ngày đón người từ nước ngoài trở về cách ly tại ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Hôm nay sau khi có xét nghiệm âm tính với COVID-19 và hoàn thành đủ 14 ngày cách ly.
Gần 5.000 người ở khu cách ly ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm đã được trở về nhà.
Từ sáng sớm, hàng chục chiếc xe hơi nối đuôi nhau tại cổng ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Chờ đón người thân trở về đoàn tụ với gia đình.
Bác sĩ Lê Văn Phương, ban điều hành y tế khu cách ly cho biết.
Những người này trước khi rời khu cách ly phải có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Và hoàn thành đủ 14 ngày cách ly.
Dù vậy, để đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Người cách ly vẫn phải tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 14 ngày nữa.

Nhiều và em nghĩ đây là một cái trải nghiệm rất là đặc biệt trong cuộc đời của mình. Do số lượng.

Người cách ly chủ động tìm phương tiện vận chuyển về địa phương mình.
Đăng ký với ban quản lý khu cách ly về địa điểm và phương tiện để về địa phương.
Ban quản lý các khu cách ly gửi thông tin đến Bộ Tư lệnh thành phố, Sở Giao thông Vận tải.
Để phối hợp tổ chức điều xe đưa người cách ly đến nhà ga, sân bay.